Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đông Trình, 25 tuổi.
Trú tại phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, cùng đồng bọn có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và thu giữ một lượng lớn ma túy tổng hợp dạng ketamin và hơn 130 viên thuốc lắc.
Cụ thể, qua thời gian theo dõi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện Trình.
Cùng một vài đối tượng khác có dấu hiệu mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn, thường di chuyển giữa hai địa bàn.
Là thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam, Trình đã lôi kéo Nguyễn Huy Hà và Phạm Hoàng Thái cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng. Đúng chưa? Tất cả phải bỏ hết hàng lên.
Tham gia vào đường dây mua bán ma túy của mình.
Vào sáng ngày 8 tháng 1 tại ngã tư Soviet Nghệ Tĩnh và 2 tháng 9, công an thành phố đã bắt quả tang Trình điều khiển xe ô tô.
Chở Thái và Hà, phát hiện trên xe có 98 viên thuốc lắc, 100 gram ketamin được ngụy trang trong những hộp bánh.
Mở rộng điều tra, Trình thường xuyên liên hệ để bán ma túy cho Trương Văn Phong, 34 tuổi, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam kiếm lời.
Khám xét nơi ở của Phong, tiếp tục phát hiện 20 gram ketamin và 41 viên thuốc lắc.
Hiện công an thành phố đã tạm giữ bốn đối tượng, thu giữ 120 gram ketamin và một.